Cảng vụ Hàng không miền Bắc cho biết vào lúc 7 giờ 20 phút sáng nay, mùng 2 tháng 11.
Chiếc Airbus A321 neo mang số đăng ký là VNA222 thực hiện chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Được xe kéo ra khỏi vị trí đỗ để khởi hành.
Trong quá trình đẩy máy bay ra đường lăn thì cánh đuôi máy bay Airbus A321neo.
Đã va vào buồng lái máy bay Airbus A321, số đăng ký là VNA590 đang đỗ bên cạnh.
Vụ va chạm khiến chiếc Airbus A321 neo bị móp nhẹ mép thăng bằng ngang cánh đuôi.
Còn chiếc Airbus A321 số đăng ký VNA590 bị xây xước phần buồng lái.
Đại diện Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã lập biên bản đình chỉ hai máy bay và các cá nhân có liên quan.
Đồng thời lập tổ điều tra để làm rõ vụ việc.
Sau sự cố này, hành khách đã được di chuyển sang máy bay khác để tiếp tục thực hiện chuyến bay này.
còn hai chiếc máy bay này đã bị xây xước phần buồng lái
Dừng lại để các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra hiện trường, xác minh làm rõ.
Theo phụ lục phân loại sự cố hàng không do Cục Hàng không ban hành.
Mức độ nghiêm trọng của vụ việc này đã đủ yếu tố để xếp vào mức B, sự cố nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Minh Chiến, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình là ông Trần Minh Cảnh.
Có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình.
Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong, ông Cảnh cùng Nhí và Vinh về đến nhà của mình thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thấy vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng vào trong nhà lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.
Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết là người dùng cần cảnh giác khi nhận cuộc gọi từ đầu số quốc tế.
Theo Cục Viễn thông cho biết, những cuộc gọi từ đầu số nước ngoài thường là nháy máy để người dùng gọi lại.
Phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là có mục đích lừa đảo.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, Cục Viễn thông khuyến cáo người sử dụng cần lưu ý một số điểm sau.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu và hai số tiếp theo không phải là 84, mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ bưu điện.
Người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu.
Nào. Người dùng cũng không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại.
Trong trường hợp này, người dùng cần tắt máy ngay và trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý.
Hoặc thông báo đến số điện thoại trực ban hình sự 069 234 8560 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để được hướng dẫn kịp thời.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế, Cục Viễn thông khuyến cáo người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với những cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một tụ điểm cà phê bóng đá tổ chức cá độ qua mạng internet vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau nhiều ngày theo dõi ở khu vực quán cà phê A Thịnh có địa chỉ tại 114 Đồng Kè.
Các trinh sát phát hiện nơi đây thường xuyên tụ tập số lượng lớn thanh niên đến xem bóng đá.
Và có biểu hiện tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Đến tối ngày 31 tháng 10, lực lượng công an đã đồng loạt ập vào và phát hiện Đặng Hữu Thịnh.
Trần Ngọc Chiến và Nguyễn Đức Thạnh đang tổ chức ghi cá độ bóng đá cho 14 con bạc tại quán.
Thu giữ nhiều tịnh đề, hai dàn máy vi tính kết nối với các trang mạng cá độ ở nước ngoài.
Gần 70 triệu đồng tiền mặt, hơn 3 đô la Mỹ.
Quán cà phê này do Đặng Hữu Thịnh làm chủ, Chiến và Thạch tham gia cùng ghi cá độ trong suốt một thời gian dài.
Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Chiểu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với hành vi đó chính là mạo danh mình là nhân viên ngân hàng.
Một đối tượng đã mời chào những người có nhu cầu vay vốn với những gói vay không lãi suất và thủ tục đơn giản.
Và chỉ mất chi phí bôi trơn.
Và với lời mời chào và tư vấn dễ dàng như vậy, hàng chục người dân đã sập bẫy lừa đảo này của đối tượng.
Và đây là thông tin trong chuyên án do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa xác lập đấu tranh thành công.
Và làm rõ thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của một số người dân.
Về việc bị đối tượng giả danh cán bộ ngân hàng lừa đảo với thủ đoạn đưa ra gói vay ưu đãi không lãi suất.
Không cần phải đến ngân hàng làm thủ tục, chỉ phải trả phí bôi trơn là 5% tổng giá trị gói vay.
Và sau khi người dân chuyển tiền 5% thì đối tượng cắt liên lạc, chiếm đoạt số tiền này.
Ngay khi nhận được tố giác của các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu thập tài liệu chứng cứ.
làm rõ hành vi lừa đảo của lê tú quang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai trú tại huyện thường tín tp hà nội
Trú tại huyện Thường Tín.

đầu năm hai nghìn hai mươi một
tôi có nhu cầu vay vốn ngân hàng để kinh doanh
Bẫy của Lê Tú Quang. Đầu năm 21 thì tôi có nhu cầu vay vốn ngân hàng để kinh doanh. Tôi được một người bạn giới thiệu là có người tên là Nguyễn Đình Hoan.
Là cán bộ ngân hàng có thể làm được các gói vay vốn từ 200 triệu đến hàng tỷ đồng.
Và cho tôi số điện thoại của Hoan.
Lúc mà tôi gọi điện đến số của Hoan thì Hoan nói là cán bộ ngân hàng và giới thiệu các gói vay cho tôi.
Tôi đồng ý vay thì Hoan gửi cho tôi số tài khoản ngân hàng.
Yêu cầu tôi chuyển tiền phí vay là 5% của khoản vay.
Sau khi tôi chuyển tiền thì Hoan lấy nhiều lý do là chưa làm được.
Sau đó thì tắt điện thoại.
Thế chị cho biết là tại sao chị lại dễ dàng tin tưởng đối tượng ấy để vay vốn ngân hàng?
Cơ quan điều tra là tôi thấy gói vay này phù hợp với cả nhu cầu của tôi.
Thủ tục thì đơn giản, không phải qua ngân hàng.
Lệ phí thì rẻ, không mất lãi suất nên là tôi đã đồng ý vay ạ.
Để che mắt cơ quan chức năng.

Mượn điện thoại của hai người quen khác để mở tài khoản ngân hàng mang tên hai người này.
Đồng thời giới thiệu tên là Nguyễn Đình Hoan, cán bộ ngân hàng chuyên cho vay.
Không tính lãi suất, không cần thế chấp.
Theo cơ quan công an, số nạn nhân của đối tượng Quang trong vụ này lên đến hàng chục người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định.
Làm rõ số lượng mà đối tượng Lê Tú Quang đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại lên đến là trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra để mở rộng và xác định số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
Và sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan để làm rõ tính chất, mức độ và những người liên quan để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy là một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng đưa ra là làm cán bộ ở ngân hàng và những hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải thế chấp.
Đến lãi suất và không phải đến các ngân hàng để vay vốn nhưng mà có thể vay vốn được.
Nên họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng để chuyển cái lượng tiền theo yêu cầu của chúng là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy một bộ phận người dân còn nhẹ dạ cả tin.
Do đó đã dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Đây cũng là bài học cảnh giác đối với những người đang có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng thông báo ai là bị hại của Lê Tú Quang hay có tên khác là Nguyễn Đình Hoan.
Hãy liên hệ với điều tra viên Cấn Văn Hùng.
Điện thoại 0968 809 288, Cục Cảnh sát Hình sự, 497 Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Người khác lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 31 tháng 10, tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Vui Vui ở phường 4 thành phố Tây Ninh do Trình Minh Đang làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện trong các phòng có 18 người đang hát karaoke.
Tiến hành test nhanh chất ma túy thì phát hiện.
mười bốn người dương tính
Lực lượng kiểm tra tiến hành tạm giữ các đồ vật có liên quan, gồm một bộ dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Xe máy, 15 điện thoại di động và 20 triệu đồng.
Một tụ điểm cà phê tổ chức cá độ bóng đá qua mạng Internet vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau nhiều ngày theo dõi ở khu vực quán cà phê A Thịnh có địa chỉ tại 114 Đồng Tè.
Các trinh sát phát hiện nơi đây thường xuyên tụ tập số lượng lớn thanh niên đến xem bóng đá và có biểu hiện tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Đến tối ngày 31 tháng 10, lực lượng công an đã đồng loạt ập vào và phát hiện Đặng Hữu Thịnh, Trần Ngọc Chiến và Nguyễn Đức Thạnh.
Đang tổ chức ghi cá độ bóng đá cho 14 con bạc tại quán, thu giữ nhiều tịch đề, hai dàn máy vi tính kết nối với các trang mạng cá độ ở nước ngoài.
Gần 70 triệu đồng tiền mặt và hơn 3 đô la Mỹ.
Quán cà phê này do Đặng Hữu Thịnh làm chủ, Chiến và Thạch tham gia cùng ghi cá độ trong suốt một thời gian dài.
Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Triểu tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày hôm nay, Đà Nẵng sẽ tiến hành tiêm chủng vaccine mũi 1 phòng COVID-19 cho học sinh từ 15 cho đến dưới 18 tuổi và đối tượng bị hoãn tiêm trong các đợt trước.
Đây là một trong ba.
Địa phương được Bộ Y tế chọn triển khai tiêm vaccine cho trẻ.
Theo kế hoạch, số liều vaccine Pfizer phân bổ là 45.942 liều, tương đương với 45.942 người. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại tôi đang có mặt tại Cung Thể thao Tiên Sơn. Đây là một trong 16 điểm tiêm được ngành y tế thành phố Đà Nẵng bố trí.
Trong đợt này sẽ có gần 46.000 học sinh trong độ tuổi từ.
15 đến dưới 18 tuổi được tiêm vaccine mũi 1 Pfizer. Theo kế hoạch, đợt tiêm chủng lần này sẽ kéo dài từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 11.
Đối tượng được tiêm chủng bao gồm học sinh đang theo học các lớp 10, 11, 12 tại các trường, trung tâm thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trẻ trong độ tuổi từ 15 đến dưới 16 tuổi đang theo học tại các trường nghề trên địa bàn thành phố.
Đợt này, những học sinh ngoại tỉnh còn ở tại Đà Nẵng cũng được tiêm vaccine.
Trước khi tiêm, phụ huynh học sinh đã được Sở Giáo dục và Đào tạo thông tin nội dung phiếu đồng ý tham gia tiêm chủng.
Bản kiểm để nghiên cứu và thông tin đến bộ phận khám sàng lọc về tình hình sức khỏe của con em mình.
Chúng tôi đã phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo và các điểm trường trên địa bàn quận.
Tổ chức công tác lập kế hoạch cụ thể cho từng trường.
Phân lịch theo từng trường, theo khung giờ nhỏ ra để tránh tình trạng tập trung một lúc. Ảnh hưởng.
Chúng tôi đang chuyển các biểu mẫu của Bộ Y tế.
Nào là cái phiếu khám sàng lọc, cái phiếu đồng ý tiêm chủng và tờ khai y tế đến cho các trường.
Để chuyển đến các em học sinh chuẩn bị trước từ nhà thì khi đến công tác tiêm chủng nó tổ chức tốt hơn.
Tại mỗi điểm tiêm, việc bố trí tiêm chủng luôn tuân thủ quy tắc một chiều, đảm bảo giãn cách.
Sở Y tế đã huy động nhân lực gồm 102 đội tiêm và bố trí đầy đủ trang thiết bị phương tiện cấp cứu.
Khu vực theo dõi và xử lý phản ứng sau tiêm.
Đa phần các em học sinh đều cảm thấy an toàn và yên tâm hơn khi được tiêm vaccine lần này.
Đây là điều kiện nhằm đảm bảo an toàn phòng dịch khi các em quay trở lại trường học.
Khi được tiêm xong vaccine mũi 1 thì em cảm thấy an tâm hơn khi đến trường.
Việc học tập cũng ổn định hơn vì nghỉ dịch quá lâu cho nên là em sợ việc học em kiểu mất ổn định đó chị.
Cho nên là em muốn đi học càng sớm càng tốt.
Sau khi tiêm thì mình sẽ cảm thấy an toàn hơn.
Tại vì mình tạo được một cái lớp bảo vệ.
Với lại khi mà mỗi người được tiêm như vậy thì kiểu.
Hắn sẽ hạn chế sự lây lan.
Và kiểu sẽ kiểu một cái.
Thành phố mình sẽ càng ngày càng giảm được cái việc là.
Cái hậu quả của cái đại dịch.
Và sẽ quay về lại với trạng thái bình thường.
Sau tiêm, các em học sinh được theo dõi 30 phút.
Phụ huynh được hướng dẫn chủ động theo dõi và phát hiện các dấu hiệu bất thường sau khi tiêm.
Bệnh viện Đà Nẵng sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm xử lý cấp cứu các trường hợp nặng vượt quá khả năng của các điểm tiêm.
Đồng thời hỗ trợ các đơn vị y tế trên địa bàn.
Theo dõi xử lý các sự cố bất lợi sau tiêm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính đến sáng ngày hôm nay, nước ta đã thực hiện tiêm chủng gần 82 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm một mũi là trên 57,3 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 24,6 triệu liều.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tính đến nay là tám trăm hai mươi hai sáu mươi năm
Và kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam đã có 923.451 ca mắc COVID-19.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Đó là Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Thưa quý vị, sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Tại một số tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng.
Như là tỉnh Bạc Liêu, An Giang, Tiền Giang, Trà Vinh hay Kiên Giang.
Cùng với lực lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.
Và trước tình hình trên, Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ.
Về việc tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Các địa phương xây dựng kế hoạch tổng thể và thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Trong đó tập trung bao phủ vaccine cho người dân, triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Tiếp tục thông điệp 5K và đề cao ý thức phòng chống dịch của nhân dân.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị các tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ chỉ đạo triển khai thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế ở những nơi an toàn, có đủ điều kiện.
Các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt đề ổ dịch, không để lây lan bùng phát trong cộng đồng.
Triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa, kiểm soát nghiêm, quản lý chặt chẽ khu vực biên giới, đặc biệt là các đường mòn lối mở.
Ngày hôm nay, Công an phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mời đại diện cơ sở kinh doanh karaoke Thu Hằng nằm trên đường Đồng Khởi lên làm việc.
Vì đã vi phạm quy định về tạm dừng các hoạt động dịch vụ để phòng chống dịch COVID-19 và đáng chú ý, đây không phải là lần đầu tiên cơ sở này vi phạm.
Chiều ngày 31 tháng 10, qua kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Thu Hằng, Công an phường Tân Phong phát hiện có hai phòng karaoke đang cho khách sử dụng dịch vụ vi phạm về an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch.
Đáng nói là ngày 19 tháng 6 năm 2021, cơ sở này cũng đã bị cơ quan chức năng lập biên bản vi phạm hành chính vì lỗi tương tự và để nhân viên nữ thoát y nhảy múa hát cùng với khách.
Để đối phó với cơ quan chức năng, sau khi đón khách, chủ cơ sở khóa cửa, tắt đèn bên ngoài và bố trí người canh gác theo dõi.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Toàn.
Lâm Thế Vương cùng chú huyện Chư Pả, Lê Xuân Hùng chú huyện Đức Cơ và Luyện Minh Phước chú huyện Iagrai vào ngày hôm nay đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai ra quyết định khởi tố.
Qua tố giác của người dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Gia Lai phát hiện nhóm đối tượng trên thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người với số tiền khoảng 1,4 tỷ đồng.
Các đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ở trong một ngôi nhà xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả, được Nguyễn Đức Toàn thuê để thực hiện hành vi phạm tội.
Ba máy tính để bàn, hai máy tính xách tay, 6 điện thoại di động, hai thẻ ATM, gần 50 triệu đồng và nhiều tang vật khác đã được lực lượng công an thu giữ để phục vụ công tác mở rộng điều tra vụ án.
Từng có công ăn việc làm ổn định, tuy nhiên vì mê cờ bạc, Phan Văn Thương, chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã vỡ nợ dẫn đến thực hiện hành vi trộm cắp. Và đáng nói là vừa ra tù, Thương lại.